Vào lúc 13 giờ ngày 1 tháng 12, Vùng Cảnh sát Biển 4 nhận được thông tin về việc tàu cá Huy Phúc mang số hiệu KG 90302 TS gặp nạn tại khu vực biển Phú Quốc, tỉnh Kiên Giang.
Vùng Cảnh sát biển 4 đã điều động kịp thời tàu Cảnh sát biển 2002 thuộc Hải đội 401 cơ động ra thực hiện nhiệm vụ tìm kiếm cứu nạn.
Đến 14 h 30 phút, tàu cảnh sát biển 2002 đã ra đến hiện trường và nhanh chóng tiếp cận tàu cá Huy Phúc KG 90302 TS.
Qua nắm bắt tình hình được biết, tàu cá Huy Phúc KG 90302 TS gồm 10 thuyền viên do ông Nguyễn Thanh Hùng, sinh năm 1973, làm thuyền trưởng.
Thường trú tại thị trấn Kiên Lương, tỉnh Kiên Giang, đang đánh bắt hải sản tại khu vực biển Phú Quốc.
Cách mũi Hà Tiên 20 hải lý thì tàu bị thủng mạn, nước tràn vào đầy khoang hầm trong điều kiện sóng biển cấp 5, cấp 6 và có nguy cơ bị chìm, dễ ảnh hưởng đến tính mạng của các thuyền viên trên tàu.
Cán bộ chiến sĩ tàu cảnh sát biển 2002 đã nhanh chóng tổ chức các biện pháp chống chìm tại chỗ và tiến hành lai kéo tàu bị nạn về cảng vùng cảnh sát biển 4 vào lúc 16 giờ 15 phút cùng ngày, bảo đảm an toàn.